Thưa quý vị, ngày 28 tháng 6, Ủy ban Nhân dân phường 3 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo.
Tìm những người đã từng đến tiêm vaccine tại trường mầm non Hòa My 3 trên đường An Dương Vương.
Do địa điểm này có liên quan đến một ca nhiễm covid mười chín.
Cơ quan y tế xác định người nhiễm Covid-19 có đến tiêm chủng tại trường mầm non Họa Mi Ba.
Địa chỉ số 285 đường An Dương Vương vào ngày 24 tháng 6 vào khung giờ từ 7 h 30 đến 8 h 30 phút.
Do đó đề nghị người dân từng đến đây cần liên hệ trạm y tế gần nhất để khai báo.
Người dân có thể gọi số 028 392 35 243 là đường dây nóng trạm y tế phường 3.
Hoặc 0798 998 992 là số của bà Trần Thị Thu Thảo, phụ trách trạm y tế phường 3 để khai báo y tế.
Và được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cũng cho biết đến trưa ngày 28 tháng 6.
Có 94 ca mắc mới được ghi nhận, gồm các bệnh nhân theo thứ tự từ bệnh nhân 15.796 đến bệnh nhân 15.
Trong đó có tới 17 ca liên quan đến chợ An.
Đông, quận 5. Đây là ổ dịch mới xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh. Các ca bệnh còn lại gồm 46 ca là các F1 đã được cách ly.
Chín ca liên quan đến chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú, 9 người liên quan đến ổ dịch khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Sáu người liên quan chợ Hoàng Hoa Thám, quận Tân Bình và 7 ca đang điều tra dịch tễ.